Tại cuộc họp về cải cách điều kiện kinh doanh, Văn phòng Chính phủ cho biết.
Nhiều điều kiện sản xuất, nhập khẩu ô tô tại Nghị định 116 sẽ được thay thế theo hướng hậu kiểm thay vì tiền kiểm.
Chính phủ sẽ sớm ban hành văn bản sửa đổi quy định của Nghị định 116 năm 2000.
Theo đó, sẽ bỏ các điều kiện đang khiến doanh nghiệp tốn nhiều chi phí như doanh nghiệp muốn sản xuất lắp ráp hay nhập khẩu ô tô.
Phải có đủ nhân lực, phương án bảo đảm vệ sinh, lao động, đáp ứng đủ điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Hay người phụ trách kỹ thuật các dây chuyển sản xuất lắp ráp ô tô.
Phải có trình độ đại học thuộc ngành cơ khí ô tô và có kinh nghiệm tối thiểu 5 năm trong lĩnh vực này.
Văn phòng Chính phủ cho biết, việc sửa đổi nghị định này là phù hợp trong bối cảnh thị trường hoạt động nhập khẩu ô tô đã đi vào ổn định.
Nếu đề xuất được chấp thuận, việc quản lý nhà nước sẽ chuyển hướng từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Thay vì đặt ra trong điều kiện cấp giấy phép kinh doanh.